Mặc dù chưa kết thúc kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Song nhiều người dân đã tranh thủ trở lại các thành phố lớn nhằm tránh tình trạng ùn ứ.
Thiếu phương tiện trong ngày cao điểm.
Việc thu xếp sớm đã giúp cho người dân thuận tiện trong việc đi lại.
Bằng cả đường bộ, đường sắt lẫn đường hàng không, ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh.
Từ Quảng Ngãi vào thành phố Hồ Chí Minh, nhờ chủ động vào sớm nên gia đình anh Phan Duy.
Đã không phải vật vã đợi chờ trên xe như mọi năm.
Tại bến xe miền Đông, lượng xe từ các tỉnh tập trung về chưa nhiều.
Nên việc di chuyển khá thông suốt.
Đa phần hành khách chọn các nhà xe uy tín nên xuất phát đúng giờ.
Không bị nhồi nhét và đúng giá vé đã niêm yết.
đi lại nó thoải mái hơn
Trong khi nhiều người dân đã chủ động trở lại thành phố sớm để thuận lợi hơn trong việc đi lại.
Cũng như có thời gian nghỉ ngơi thì một số người còn tâm lý tận dụng hết thời gian nghỉ lễ.
Đến sát ngày mới trở lại thành phố, bất chấp việc ùn tắc xe hoặc giá dịch vụ.
Có thể tăng cao hơn so với các ngày khác.
Nếu mình vào sớm trước một ngày thì mình sẽ nhiều thời gian chuẩn bị để đi làm hơn.
Cho bữa sau đi làm.
Giao thông thành phố vốn thường xuyên xảy ra ùn tắc sau mỗi dịp nghỉ lễ.
Lượng người và xe ùn ùn trở lại thành phố để bắt đầu tuần làm việc mới.
Mỗi người dân nên có ý thức hơn trong việc tính toán, thu xếp lịch trình đi lại sao cho hợp lý.
Không làm ảnh hưởng đến giao thông của thành phố cũng như lộ trình đi lại của cá nhân mình.